Những ngày vừa qua, nền nhiệt ở miền Tây Nghệ An lên cao, có thời điểm nhiệt độ ngoài trời đo được gần 40 độ C.
Thời gian này cũng là lúc người dân ở các huyện miền núi bước vào vụ gặt.
Mùa vàng ở miền Tây Nghệ An đến trong những ngày nắng nóng cực điểm.
Dưới cái nóng oi bức, người dân xã biên giới Tam Quang, huyện Tương Dương vẫn tất bật thu hoạch lúa để kịp nắng.
Vụ đông xuân này, người dân xã Tam Quang sản xuất khoảng 70 hectare lúa.
Tập trung nhiều ở các bản Bãi Sở, Tam Liên, Bãi Sa.
Nắng nóng cũng thuận lợi cho việc phơi thóc.
Do đó, bất chấp thời tiết nắng nóng, nông dân miền núi vẫn tất bật thu hoạch cho kịp thời vụ.